Có một số điểm mới đáng chú ý như.
Nghị định số 10 đã hoàn thiện quy định để phân định rõ giữa khái niệm đơn vị kinh doanh vận tải.
Là đơn vị trực tiếp điều hành phương tiện, lái xe hoặc quyết định giá cước vận tải.
Để vận chuyển hành khách, hàng hóa trên đường bộ nhằm mục đích sinh lợi.
Và đơn vị chỉ cung cấp phần mềm ứng dụng hỗ trợ kết nối vận tải.
Là đơn vị không trực tiếp điều hành phương tiện lái xe, không quyết định giá cước vận tải.
Đây là quy định rất mở để đơn vị tự lựa chọn và xác định hoạt động kinh doanh của mình.
Phù hợp với các điều kiện kinh doanh của nghị định.
Nghị định số 10 đã bổ sung điều chỉnh một số nội dung quy định nhằm xử lý hiệu quả hơn.
Tình trạng xe dù bến cóc và xe hợp đồng hoạt động trá hình xe tuyến cố định.
Chẳng hạn như đơn vị kinh doanh vận tải sử dụng hợp đồng điện tử.
Phải gửi hóa đơn điện tử của chuyến đi đến hành khách, người thuê vận tải.
Và gửi thông tin hóa đơn điện tử về cơ quan thuế để quản lý chặt chẽ, hiệu quả hơn.
Phải dán cố định cụm từ xe hợp đồng làm bằng vật liệu phản quang trên kính phía trước và phía sau xe.
Với kích thước tối thiểu của cụm từ xe hợp đồng là 6 x 20 cm.
Phải có phù hiệu xe hợp đồng và được dán cố định phía bên phải mặt trong kính trước của xe.
Nghị định số 10 đã bổ sung nội dung quy định lắp camera trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Cụ thể như sau, trước ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ trở lên.
Xe container, xe đầu kéo phải lắp camera đảm bảo ghi lưu trữ hình ảnh trên xe.
Bao gồm cả lái xe và cửa lên xuống của xe trong quá trình xe tham gia giao thông.
Dữ liệu hình ảnh từ camera sẽ được cung cấp cho cơ quan công an.
Thanh tra giao thông và cơ quan cấp giấy phép bảo đảm giám sát công khai minh bạch.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông và an ninh trật tự trong lĩnh vực vận tải ô tô.
Nó cũng có khá là nhiều cái điểm mới, tức là gạt bỏ những cái điều kiện kinh doanh mà nó không hợp lý.
Nếu tính đến cái bối cảnh của nó trong nhiều năm qua đã phải sửa đi sửa lại.
Thì cái việc ban hành một cách chính thức nó đã chấm dứt một cái sự kiện là tranh cãi từ nhiều bên.
Tuy rằng là các bên vẫn còn có thể là có những cái thứ mà người ta chưa được hài lòng.
Chưa được thỏa mãn so với cái quyền lợi của mình.
Tuy vậy thì cái sự thống nhất này nó cũng đã thể hiện cái quyết tâm của chính phủ.
Là cái hoạt động vận tải hành khách của xe.
Bằng xe ô tô đã đến lúc cần phải làm, cần phải có một cái trật tự.
Đấy là cái điểm theo tôi là rất là tích cực.
Đồng thời nó cũng bảo đảm cho cái hoạt động mà vận tải hành khách.
Nó mang tính bảo vệ cái hành khách hơn.
Thưa ông, nghị định lần này có giải quyết được những vướng mắc trong những lần sửa đổi trước đây?
Và có thực sự tạo thuận lợi cho người dân, các đơn vị kinh doanh và cơ quan quản lý nhà nước hay không?
Tôi cho rằng là bản thân cái nghị định này.
Người ta có nói về vấn đề xe công nghệ.
Có nói về ứng dụng công nghệ để kết nối vận tải.
Nó có giải quyết được cái nhu cầu của kinh tế chia sẻ hay không?
Thì tôi nghĩ là cái nghị định này còn chưa đạt được.
Trong cái câu chuyện của ngành giao thông.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là nếu như một đơn vị chuyên nghiệp.
Mà cung cấp cái dịch vụ như vậy.
Thì nó sẽ mâu thuẫn với cái ngành kinh doanh truyền thống.
Nhưng lại được khoác cái áo là kinh tế chia sẻ.
Thì điều đó là rất bất lợi cho cái ngành nghề kinh doanh truyền thống.
và những cái lợi thế kia
thay vì chỉ là lợi thế công nghệ
Anh lại được hưởng những cái lợi thế về chính sách.
Điều đó theo tôi là không công bằng.
Do đó thì việc mà cho phép các cái hoạt động chia sẻ.
Ở trong cái nghị định này.
Thì theo chúng tôi còn chưa rõ ràng.
Mới chỉ thể hiện rằng là cái việc là kết nối thôi.
Còn các cái xe tư, xe gia đình muốn tham gia.
Thì anh phải là gia nhập cái nào.
Đăng ký rồi đeo mào.
Thì đấy cũng là việc là hạn chế cái việc chia sẻ đấy.
Chúng ta chưa có quy định riêng về việc.
có hoạt động chia sẻ được hoạt động chia sẻ
Trong khung giờ nào, trên những tuyến đường nào.
Và khi mà cái số lượng xe taxi.
Hoặc là xe công cộng ở một cái địa bàn nào đấy.
Mà nó trở nên là quá chật chội rồi.
Quá đông đúc rồi.
Thì có nên cho cái xe nhàn rỗi kia tham gia vào nữa hay không?
Cái điểm này thì nghị định.
Theo chúng tôi là cũng cần phải làm rõ hơn.
Thì nếu về mặt lý thuyết.
Thì người ta có thể chỉ ra được một vài cái điểm hạn chế.
Thế nhưng còn cái sự vận hành vào cái thực tiễn của Việt Nam.
Thì nó cần phải có thời gian.
Điều kiện kinh doanh.
Với cái xu thế chung là cởi trói cho doanh nghiệp ấy.
Thì dường như là người ta muốn hướng tới cái việc là.
Làm sao cho doanh nghiệp nó thuận lợi nhất.
Thế nhưng chúng ta biết rằng là.
Cái người mà móc ví.
Mà nuôi được các cái doanh nghiệp ấy.
Chính là người tiêu dùng.
Do đó cái tiêu chuẩn cao nhất.
Phải hướng tới người tiêu dùng.
Chứ không phải là các doanh nghiệp.
Xóa bỏ các điều kiện kinh doanh không hợp lý.
Chứ còn điều kiện kinh doanh đương nhiên.
Là nó phải bị gì?
Ở đây trong cái câu chuyện liên quan đến.
Vận tải hành khách bằng xe ô tô chẳng hạn.
Nó liên quan đến tính mạng con người.
Của chính hành khách đấy và những người xung quanh.
Do đó một cái xe không an toàn.
Mà cho vào lưu thông.
Đấy là đã là vấn đề nguy hiểm.
Nguy hiểm cho chính người lái.
Cho chính hành khách ngồi trên đó.
Và cho những người cùng tham gia giao thông.
Do đó điều kiện càng ngày nó càng cao. Hay.
Với vấn đề khí thải chẳng hạn.
Xe nó cũ, thành ra anh ảnh hưởng.
Anh không gây tai nạn. Nhưng anh.
Nhiều khói ảnh hưởng đến chung đến cả cộng đồng.
Rồi thì tiếng ồn chẳng hạn cũng thế.
Thế thì điều kiện.
Thì càng ngày nó càng chặt chẽ hơn.
Chúng ta thấy rằng là ngay cái vấn đề khí thải.
Chúng ta thấy là các tiêu chuẩn khí thải.
Ngày càng càng càng cao hơn.
Rất là rõ. Hay là trước kia ấy,
Thì xe các anh có thể là chạy.
Thiếu những cái trang thiết bị.
Ví dụ như là đèn còi.
Hay là đèn báo hiệu rẽ trái rẽ phải.
Nhưng đến bây giờ nếu như thiếu một cái.
Là anh có thể bị phạt ngay.
Càng ngày nó càng chặt chẽ hơn. Đấy.
Tôi chỉ lấy ví dụ như vậy.
Trong tương lai thì sẽ có thể là.
Nó còn có những điều kiện khác nữa.
Chẳng hạn anh đã khai thác thương mại thì.
Trước tiên trên xe của anh phải có túi first aid.
Tức là túi cứu thương chẳng hạn.
Hay là lái xe buộc phải học những cái kỹ năng sơ cứu.
Không thể nói hay được bởi vì đây.
Những cái việc mà đi lại trên đường ấy.
Thì nó có ảnh hưởng đến rất nhiều người.
Và những cái kỹ năng đấy buộc phải có.
Thế thì bây giờ chúng ta chưa có.
Nhưng sau này tôi nghĩ rằng nó sẽ có như vậy đấy.
Nhưng nó có làm cho điều kiện kinh doanh.
Nó trở nên là không thông thoáng hơn.
Thì xin thưa rằng là.
Nếu nhìn từ góc độ đó, nếu chúng ta so.
Quá khứ thì nó chặt chẽ hơn.
Nhưng không nên so như vậy.
Mà hãy so sánh với những cái đối thủ.
So sánh với cái mặt bằng chung, với cái trình độ phát triển.
Của khoa học kỹ thuật.
Trình độ phát triển của văn minh.
chứ không nên so sánh với quá khứ
Trước kia chúng ta lái thoải mái, bây giờ không thoải mái nữa.
chúng ta bảo như vậy nó không thông toán
Điều kiện kinh doanh nó sẽ ngày càng trở nên.
Chặt chẽ hơn, khắt khe hơn.
Để phục vụ để cái tốt nhất.
Cho cái quyền con người. Không có chuyện.
Là ngày càng ngày càng là người ta trở nên.
Lỏng lẻo hơn, người ta chỉ thuận lợi hơn.
Trong cái việc là tiến hành các thủ tục hành chính.
Đăng kiểm nó nhanh hơn.
Rồi thì cái việc mà.
Thực hiện các cái thủ tục.
Có liên quan đến.
Cái việc là anh có đủ điều kiện để có thể.
Tham gia vào cái thị trường hay không ngày càng.
Nó được rút gọn hơn với những cái thủ tục hành chính.
Được hỗ trợ bởi công nghệ thì nó sẽ nhanh hơn.
Tôi muốn nhắc lại một điều rằng là.
Nói về môi trường kinh doanh thì.
Nó không phải là số lượng các điều kiện kinh doanh mà số.
Mà là nói đến cái chất lượng.
Của các cơ quan chính quyền.
Các cái dịch vụ, các dịch vụ công.
Từ thực hiện thủ tục hành chính.
Cho đến việc là.
Trả kết quả nó như thế nào.
Nó trở nên nó nhanh hơn.
Thưa ông, sẽ có 10 bộ cùng tham gia ban hành thông tư.
Hướng dẫn thực hiện nghị định này. Vậy cần chú ý.
Điều gì để tránh sự chồng chéo trùng lặp?
Hoặc gây khó hiểu cho người dân và các đơn vị kinh doanh.
Theo tôi thì cái quy trình.
Mà ban hành các thông tư thì.
Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật chúng ta có rồi.
Sau mấy lần sửa đổi mà nó cũng đang cả.
Ngày càng hoàn thiện. Thứ hai là.
Qua rất nhiều các cái hội thảo rồi qua.
Quá trình là thẩm tra, thẩm định.
Của bên Bộ Tư pháp chẳng hạn thì chúng ta.
Cũng có thể phát hiện ra những cái lỗi mà trước hết.
Là theo cái quy trình mà luật ban hành.
Văn bản quy phạm nó đưa ra. Có thể.
Là ai đó nói rằng là nó chưa thực sự kín kẽ.
Thì theo tôi cho rằng là thế này.
Cái việc mà.
Các cái thông tư đấy được ban hành thì cái việc.
Lấy ý kiến các bên liên quan.
Phải được thực hiện một cách nghiêm túc.
Cái điều này hết sức quan trọng.
Kết quả thì nên công khai để thể hiện.
Rằng là cái.
Cái văn bản đấy được ban hành.
Không chỉ đúng luật mà còn thể hiện được.
Ý chí nguyện vọng của tất cả các bên, của tất cả.
Các cái nhóm khác nhau.
Trong cái mà có liên quan.
Đến cái hoạt động này.
Xin cảm ơn ông.
hai mươi triệu người dân
Yếu thế bị ảnh hưởng bởi covid 19.
Sẽ được nhận hỗ trợ của gói 62.000 tỷ đồng.
Theo nghị quyết chính phủ vừa được ban hành.
Sẽ có 6 nhóm đối tượng.
Bị ảnh hưởng bởi covid 19.
Nhận được hỗ trợ trực tiếp bằng tiền mặt.
Từ chính phủ, bao gồm.
người có công với cách mạng, hộ nghèo, cận nghèo.
Lao động tự do mất việc nhưng chưa được.
Nhận trợ cấp thất nghiệp. Hộ kinh doanh.
Có doanh thu dưới 100 triệu đồng một năm.
ngừng kinh doanh từ ngày 1 tháng 4.
Lao động mất việc từ 14 ngày trở lên.
Doanh nghiệp khó khăn tài chính.
Tổng mức hỗ trợ của chính phủ.
Cho người lao động, doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Bởi covid 19 khoảng 62.000 tỷ đồng.
Trong số này.
Ngân sách nhà nước hỗ trợ trực tiếp 36.000 tỷ đồng.
Gồm 22.000 đến 23.000 tỷ đồng.
Từ ngân sách trung ương.
Và 13.000 đến 14.
Từ ngân sách địa phương.
Ngoài ra, còn nguồn hỗ trợ gián tiếp qua việc.
Cho phép doanh nghiệp phải giảm 50.
Lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Người lao động dừng đóng quỹ hưu trí.
Tử tuất trong 12 tháng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương.
Triển khai thực hiện việc xử lý hồ sơ công việc.
Trên môi trường điện tử.
Bảo đảm hoàn thành chỉ tiêu được giao.
Tại nghị quyết số 1.
ngày 1 tháng 1 năm 2020 của Chính phủ.
Đến hết tháng 6 năm 2020.
một trăm linh văn bản điện tử
Được gửi nhận ở cả bốn cấp chính quyền.
Đáp ứng yêu cầu về nội dung thẩm quyền.
Thể thức ký số.
Và xác thực theo quy định.
Thủ tướng giao cho Bộ Thông tin.
Và Truyền thông.
Thực hiện vai trò là cơ quan điều phối.
Thống nhất toàn quốc về chính phủ điện tử.
Tránh để xảy ra việc có hai cơ quan.
Cùng điều phối về chính phủ điện tử.
Trong quý 1 năm 2000.
Với 120 dự án chuyển tiếp.
Thành phố Hà Nội đã giải quyết 25 dự án.
Còn 84 dự án mới.
Đã khởi công và giải ngân được 30 dự án.
Các dự án đầu tư công mới khác.
Đã xong các thủ tục về đầu tư.
Cũng như thủ tục lựa chọn nhà thầu.
Để có thể khởi công và sẽ giải ngân.
Từ nay đến cuối năm.
Hiện Hà Nội còn khoảng 37.000 tỷ đồng.
Có thể tiếp tục giải ngân.
Tuy nhiên, Hà Nội đang đề nghị Thủ tướng.
Và các bộ ngành kiến nghị với Quốc hội.
Tháo gỡ liên quan đến luật đầu tư công.
Đơn cử theo luật mới, dự án chuyển tiếp.
Hai nhiệm kỳ thì nhiệm kỳ sau không được vượt.
Quá 20% tổng mức đầu tư của dự án.
Như vậy, tất cả những dự án.
Dang dở hiện nay đã phê duyệt.
Theo luật đầu tư công cũ sẽ gặp nút thắt.
Và sẽ không có cơ sở để thực hiện.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng kiến nghị.
Về thể chế và chính sách.
Đề xuất Thủ tướng cho phép Hà Nội.
Áp dụng quy trình đặc thù về giải phóng mặt bằng.
Như vậy sẽ rút được thời gian.
Mấy trăm ngày trong quy trình giải phóng mặt bằng.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo 896.
Đề án tổng thể đơn giản hóa.
Thủ tục hành chính, giấy tờ công dân.
Và cơ sở dữ liệu có liên quan đến.
Quản lý dân cư cho biết.
Đến hết năm 2019, đề án 89.
Tạo bước đột phá trong quản lý dân cư.
Từ thủ công sang hiện đại.
Chuyển từ hồ sơ giấy sang hồ sơ điện tử.
Thông qua ứng dụng công nghệ thông tin.
Việc thu thập và quét phiếu.
Thu thập thông tin dân cư của 63 địa phương.
Đã cơ bản hoàn thành.
Công tác truyền thông, hướng dẫn, kiểm tra đôn đốc.
Được tăng cường. Đến nay đã tổ chức.
Cấp hơn 3 triệu định danh cá nhân.
Cho trẻ em đăng ký khai sinh tại 60 tỉnh thành phố.
Bộ Công an tiếp tục cấp thẻ.
Căn cước công dân từ 14 tuổi trở lên.
Tại 16 tỉnh thành phố.
Từ năm 2012 đã cấp được

Tuy nhiên, việc thu thập thông tin dân cư.
Vẫn chưa hoàn thành do khó khăn khi người dân.
Đăng ký thường trú ở địa phương này.
Nhưng thực tế đang cư trú ở địa phương khác.
Phải điều chỉnh thông tin về nơi cư trú.
Của công dân do việc sáp nhập, chia tách.
Thành lập mới các đơn vị hành chính cấp xã, cấp huyện.
Bộ Tài chính đang đề xuất.
Chính phủ để trình Quốc hội tại kỳ họp.
Tháng 5 tới đây, quyết định thực hiện.
Chính sách ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp.
Để hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Ngay từ mùng 1 tháng 7 năm 2020.
Dự kiến áp dụng thuế suất.
Từ 15 đến 17% tùy thuộc.
Vào quy mô doanh thu và số lượng lao động.
Của doanh nghiệp, đồng thời cho phép.
Miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 2 năm liên tục.
Kể từ khi có thu nhập chịu thuế.
Đối với doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp siêu nhỏ.
Được thành lập mới từ hộ kinh doanh.
Dự kiến sẽ có khoảng 700 doanh nghiệp.
Chiếm khoảng 93% tổng số doanh nghiệp.
Trong cả nước được hưởng lợi.
Qua đó giảm nghĩa vụ nộp ngân sách.
nhà nước năm hai nghìn hai mươi
Khoảng 7.000 đến 8.000 tỷ đồng.